Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, tỉnh Quảng Bình đã thành lập chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trên tuyến quốc lộ 1A tại xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy, đồng thời kiểm soát chặt các khu dân cư.
Bảo đảm nắm bắt thông tin di chuyển của người dân về từ vùng có dịch.
Là địa phương chưa có ca dương tính với SARS-CoV-2, tuy nhiên để ngăn chặn dịch từ bên ngoài xâm nhập.
Tỉnh Quảng Bình đã thành lập chốt chặn kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 trên quốc lộ 1A tại xã Sen Thủy, huyện Lệ Thủy.
Chốt kiểm soát này hoạt động 24 trên 24 giờ với nhiệm vụ kiểm soát y tế, kiểm tra việc thực hiện các biện pháp bảo vệ cá nhân trong phòng chống dịch.
Xác định lịch trình hoạt động của tất cả người và phương tiện đi vào địa bàn tỉnh, đặc biệt là các xe chở khách, các xe cá nhân đi qua hoặc về từ vùng dịch. Tôi người dân tôi rất đồng tình cái việc này. Việc này chủ trương chung của nhà nước.
Điều kiện để cho tất cả các phương tiện khi xuống kiểm tra thân nhiệt và đăng ký lịch trình của bản thân, tạo mọi điều kiện thuận lợi để làm cho nhanh chóng nhất và đảm bảo an toàn cho khu vực là kiểm tra dịch Covid.
Việc lập chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 trên quốc lộ 1A là rất cần thiết.
Nhằm hạn chế thấp nhất việc lây lan và bùng phát dịch covid.